Thưa quý vị, do mưa lớn, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã yêu cầu Thủy điện Hòa Bình, Sơn La và Tuyên Quang mở các cửa đáy xả lũ.
Thủy điện Hòa Bình mở một cửa xả đáy vào lúc 8 giờ ngày năm tháng 8 và Thủy điện Sơn La mở một cửa xả đáy vào lúc 10 giờ ngày năm tháng 8.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết, vào khoảng 13 giờ ngày hôm nay, mực nước Hồ Sơn La ở cao trình 199,27 m.
Lưu lượng nước về hồ là 10.379 m ba một giây, tổng lưu lượng xả là 2.323 m ba một giây.
Còn hồ Hòa Bình ở cao trình 105,91 m, lưu lượng đến hồ là 3.907 m khối một giây, tổng lưu lượng xả qua các tổ máy phát điện là 2.362 m khối một giây.
Theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, lưu lượng nước về hồ thủy điện Lai Châu, Sơn La tiếp tục tăng nhanh.
Lúc 19 h ngày hôm nay, lưu lượng nước đến hồ Lai Châu khoảng 5.200 m khối một giây.
Hồ Sơn La khoảng 10.500 m ba một giây.
Do vậy, thực hiện quy trình vận hành liên hồ chứa lưu vực sông Hồng, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã lệnh các thủy điện Sơn La và Hòa Bình mỗi nhà máy mở một cửa xả đáy.
Hai thủy điện trên theo dõi chặt chẽ lưu lượng nước đến hồ, mực nước thượng hạ lưu đập, kịp thời báo cáo về ban chỉ đạo và các cơ quan liên quan để điều hành trong thời gian tới sát với thực tế.